Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh cũng vừa ban hành chỉ thị số 16 yêu cầu tất cả các sở ban ngành và địa phương vào cuộc kiểm tra, kiểm soát và thực hiện đúng quy định của Luật An toàn thực phẩm và chỉ thị 13 của Thủ tướng Chính phủ.
Quyết tâm đã có, vấn đề còn lại là việc đầu tư cho hoạt động quản lý chất lượng, an toàn thực phẩm, giải quyết những bất cập trong quản lý, kiểm tra, kiểm soát và có biện pháp chế tài đủ mạnh.
Cùng với đó là sự vào cuộc của cả cộng đồng thông qua việc tham gia thông tin kiểm tra, kiểm soát, tuyên truyền nâng cao nhận thức, ý thức tiêu dùng.
Có như vậy, vấn nạn thực phẩm bẩn mới mong kiểm soát được, hướng tới một xã hội tiêu dùng văn minh, thực phẩm sạch, an toàn, chất lượng.